các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế giới. Đi sau có cơ hội để rút kinh nghiệm, nhưng đi sau cũng sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Trong việc tạo ra sức cạnh tranh hấp dẫn các nguồn lực.
Chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân hôm nay sẽ đề cập đến những kỳ vọng.
Và thách thức đặt ra đối với các đặc khu kinh tế.
Nói đến đặc khu, nhiều chuyên gia kinh tế rất tiếc nuối bởi Việt Nam đã đặt ra vấn đề này.
Từ đầu thập niên 90 của thế kỷ 20.
Đã từng có kế hoạch làm đặc khu tại thành phố Hải Phòng.
Nhưng không được hiện thực hóa.
Sau đó, khu kinh tế Chu Lai đã được triển khai.
Tuy nhiên, đây cũng mới chỉ là phép cộng của các cơ chế ưu đãi cao nhất.
Chúng ta đã có hàng chục khu kinh tế.
Nhưng cả về thu hút đầu tư và thể chế đều chưa thực sự thành công.
Đây cũng chính là lý do để quyết tâm thực hiện đặc khu kinh tế.
Mô hình được các quốc gia xem như phòng thí nghiệm cho những chính sách mới.
Trong bối cảnh mức độ liên kết, mở cửa, hội nhập ngày càng trở nên sâu sắc.
Ngay cả các quốc gia đã sớm triển khai và gặt hái được thành công.
Từ mô hình đặc khu kinh tế như Trung Quốc, Hàn Quốc.
Vẫn đang tiếp tục tạo ra những đặc khu mới. Thì nó có hai cái điểm rất quan trọng. Một là tạo được một sự hấp dẫn, một cái hub, một cái trung tâm mà qua đó ai.
Lực nào cũng phải lưu tâm, cũng phải chú ý và thậm chí là lao đến. Và đằng sau là cái sự lan tỏa cho phát triển công nghệ, kỹ năng và rất nhiều các cái lan tỏa khác.
Tôi nói ví dụ như là qua đó thì tạo ra được một cái nguồn thu rất tốt cho ngân sách.
Và qua đó thì nguồn thu ngân sách ấy lại đóng góp vào cái sự phát triển.
Nếu sử dụng nó hiệu quả.
Cái mục đích thứ hai là các cái đặc khu thì thường được phát triển rất là rầm rộ.
Vào cuối năm 80, những năm.
90. Cái lý do lúc bấy giờ ấy, là cái nền kinh tế toàn cầu nó chưa thật sự là mở.
Chưa thật sự là tự do hóa, chưa có nhiều những cái FTA.
Hiệp định thương mại tự do như bây giờ.
Cho nên người ta muốn nhìn cái cơ chế vận hành ở đặc khu.
Mà từ đó có thể học hỏi, đúc rút kinh nghiệm.
Mở rộng dần ra cho nhiều khu vực, thậm chí là cho cả nền kinh tế.
Chính bởi việc triển khai muộn nên trách nhiệm đặt lên vai các đặc khu kinh tế rất nặng nề.
Đó là phải cạnh tranh không chỉ với các khu vực khác trên lãnh thổ mà còn phải khác biệt.
Hấp dẫn hơn các đặc khu đã thành công trong khu vực và trên thế giới.
Bản thân đặc khu nó là gì? Nó là một cái địa bàn.
Mà trên đó.
Chúng ta có thể kêu gọi các nước vào sinh sống, phát triển, làm thương mại, đầu tư, mang công nghệ mới tới.
Mang trung tâm tài chính tới, nếu điều kiện thuận lợi họ có lãi thì họ sẽ mang tới.
Thì có nghĩa là Việt Nam sẽ có những cái điểm mà giống như là những cái trung tâm thu hút cực mạnh.
Để có thể là trên cơ sở đó nó phát triển, nó tự phát triển.
Nhưng đồng thời nó lại là một cái trung tâm mà tác động vào phần không phải là đặc khu.
Để Việt Nam sẽ phát triển theo.
Thời gian qua, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tiếp thu ý kiến đóng góp và có một số điều chỉnh quan trọng.
Đáng chú ý, dự luật đã đề cập đến hội đồng đặc khu với cơ chế khác so với Hội đồng Nhân dân hiện nay.
Hội đồng do Thủ tướng thành lập với tối đa là 11 người, có 3 chức năng chính, bao gồm một là.
Tư vấn phản biện bắt buộc đối với các vấn đề lớn của đặc khu.
Kịp thời cảnh báo cho trưởng đặc khu trong các quyết định.
Độc lập báo cáo, đánh giá hoạt động quản lý của trường đặc khu.
Mô hình khu thương mại tự do cũng đã được bổ sung.
Hiện nay chúng ta có khu phi thuế quan rồi nhưng chính sách chưa rõ.
Việc bổ sung khu thương mại tự do vào dự luật được gắn với hoạt động của cảng biển, sân bay.
Yếu tố quan trọng để làm nên sức hấp dẫn của các đặc khu.
Kinh nghiệm của các cái quốc gia phát triển thành công các cái mô hình này.
Thì cho thấy là phải đảm bảo 6 yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là cái vị trí của các cái đặc khu kinh tế là phải là một vị trí hết sức thuận lợi.
Vị trí địa kinh tế chiến lược.
Cái thứ hai là phải có cái luật điều chỉnh riêng các cơ chính sách áp dụng cho cái đặc khu.
Để đảm bảo tính ổn định, tính lâu dài.
Thứ ba nữa là các cơ chế chính sách đưa trong các cái luật này là phải đảm bảo cạnh tranh.
Mà ở đây là phải cạnh tranh quốc tế.
Cái thứ tư là phải xác định rất là rõ các cái ngành nghề cụ thể, các chiến lược.
Mục tiêu phát triển của từng đặc khu phải quy định rất rõ ngay từ ban đầu.
Thứ năm nữa là trong quá trình đầu tư phát triển thì ngân sách nhà nước.
Hầu hết ở các quốc gia.
Trung Quốc có rồi các.
Tiểu quốc Thống nhất có, Hàn Quốc có, đều phải có hỗ trợ ban đầu.
Để đầu tư một số cái kết cấu hạ tầng kỹ thuật quan trọng cho các đặc khu.
Và cuối cùng là tổ chức bộ máy quản lý cái đặc khu hết sức gọn nhẹ.
Đủ thẩm quyền, hiệu lực hiệu quả, giải quyết nhanh chóng.
Các cái kiến nghị của nhà đầu tư cũng như của người dân.
Tôi nghĩ là về cơ bản nó tác động tích cực.
Bởi vì rõ ràng là với những cái cơ chế chính sách đó thì nó cởi mở hơn.
Và nó cho thấy là một cái nhu cầu để phát triển cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt ở những cái thành phố đó, đặc khu đó.
Và cái thứ hai là cũng thể hiện được cái sự quan tâm và sẽ tập trung đầu tư.
Của nhà nước, của địa phương, của bộ ngành vào những cái khu vực đó.
Và cái thứ ba là với những cái cơ chế chính sách đặc thù như vậy.
Thì cũng có những cái ưu đãi nhất định.
Trong lĩnh vực đầu tư vào địa phương đó, vào những khu vực đó.
Tất nhiên với điều kiện là phải có một cái thể chế quản lý ở những địa phương đó, đặc khu đó.
Rất là minh bạch, rất là tốt.
Cần thiết phải lựa chọn một thiết chế trưởng đặc khu để có đột phá, thử nghiệm chính quyền đô thị tương lai.
Một người quyết, một người chịu trách nhiệm.
Mặc dù đặc khu kinh tế mới đang trong quá trình hoàn thiện khung thể chế.
Nhưng đã thu hút được sự quan tâm của các nhà đầu tư trong nước.
Và nước ngoài.
Điều này cho thấy những thành công bước đầu khi lựa chọn Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc.
Để thực hiện mô hình đặc khu.
Về vị trí thì ba cái vị trí chúng ta là phát triển.
Cái đơn vị đặc biệt là Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc.
Thì cũng đều có vị trí hết sức thuận lợi.
Kết nối dễ dàng đối với các quốc tế qua cái cửa khẩu hàng không, rồi qua đường biển.
Ví dụ như là Vân Đồn, chỉ cần 3 giờ bay thôi là chúng ta có thể tiếp cận được.
Cái quy mô dân số 3 tỷ dân. Đấy.
Hay như là Phú Quốc là trung tâm của ASEAN.
Hay như là Vân Phong thì là có cái cảng nước sâu lớn nhất của chúng ta.
Mà nằm trên cái trục vận chuyển hàng không quốc tế.
Thì ngoài ra là các khu vực này có các tiềm năng lợi thế hết sức là tốt.
Cho phát triển các ngành du lịch nghỉ dưỡng, công nghệ cao.
Rồi là giáo dục đào tạo, rồi tài chính thương mại.
Tôi nói ví dụ như là Phú Quốc chẳng hạn sẽ trở thành một trung tâm tài chính.
Trên thế giới.
Hoặc là một cái hub về giao thông, tức là một cái điểm nút về giao thông.
Thế nếu chúng ta làm được như vậy thì có nghĩa là Việt Nam sẽ được ảnh hưởng lây chứ.
Bởi vì theo quy tắc của địa kinh tế thì cái việc liên kết với những trung tâm của thế giới.
Nếu như Phú Quốc là một trung tâm của thế giới, hoặc ba đặc khu của chúng ta đều là một trung tâm của thế giới.
Thì Việt Nam sẽ được hưởng quá nhiều từ đấy.
Có thể thấy ba khu vực được chọn làm đặc khu đều có những lợi thế riêng về vị trí địa lý, điều kiện tự nhiên.
Tuy nhiên, đề xuất và sự chuẩn bị của các địa phương đều cho thấy sự ưu tiên đối với dịch vụ, du lịch và vui chơi giải trí tổng hợp.
Và đều có casino.
Trên thực tế, cả ba khu vực này đã nổi lên ở khía cạnh thu hút đầu tư vào các dự án bất động sản nghỉ dưỡng, đặc biệt là Phú Quốc.
Điều này khiến không ít chuyên gia băn khoăn, hàng loạt ưu đãi chưa có tiền lệ đã được đề xuất cho đặc khu.
Nhưng sự chuẩn bị cho các ngành nghề của tương lai như công nghệ cao, hậu cần, bán lẻ, y tế còn quá mờ nhạt.
Thưa quý vị và các bạn, khung pháp luật cho đặc khu kinh tế đang được xây dựng.
Điều cần làm lúc này là phải dũng cảm vượt qua những rào cản, lo sợ, sàng lọc những tư duy cũ để tạo nên một thể chế cởi mở.
Tạo động lực thực sự để các đặc khu phát triển.
Nếu ba đặc khu của chúng ta nhanh chóng thích ứng với thời cuộc, ghi danh vào bản đồ đầu tư của thế giới.
Thì sẽ là sự thành công lớn, bước chuyển của nền kinh tế.
Nhưng nếu chỉ dừng lại là ba địa chỉ nghỉ dưỡng, giải trí thì chi phí cơ hội mất đi của cả nền kinh tế cũng là rất lớn.
Để xây dựng thành công một đặc khu kinh tế, quan trọng nhất là thể chế về hành chính, kinh tế.
Thể chế có vượt trội thì mới thu hút được những nhà đầu tư chiến lược phù hợp với mục tiêu phát triển bền vững của nền kinh tế.
Chính sách pháp luật về các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt thì đây là một vấn đề thời sự.
Thì doanh nghiệp kiến nghị.
Thứ nhất, cần sớm thông qua luật các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Vì thực tế chúng ta đang rất chậm so với các nước trong khu vực và thế giới trong lĩnh vực này.
Hơn nữa, nhiều nước trong khu vực có nhiều đặc khu thành công như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thì cũng thường xuyên phải sửa đổi, bổ sung pháp luật để phù hợp với thực tiễn, để phát triển kinh tế xã hội trong từng thời kỳ.
Thứ hai là cần có cơ chế vượt trội nằm ở hai chữ open.
Cơ chế mở, tự do, free.
Mới đáp ứng được mục tiêu đủ sức cạnh tranh với các đặc khu thành công trong khu vực và thế giới.
Thực tế cho thấy những ưu đãi về thuế, giá thuê đất đã được thực hiện ở các khu công nghiệp, khu kinh tế nhưng vẫn chưa đủ để thu hút đầu tư.
Vấn đề mấu chốt là thể chế, hệ thống hành chính, bộ máy chính quyền, luật pháp để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư, tin vào khả năng sinh lời.
Tiếp cận đất đai cũng là một yếu tố quan trọng.
Khi nới rộng thời hạn các dự án đầu tư được sử dụng.
Các chủ đầu tư sẽ yên tâm đầu tư hơn khi quyền và nghĩa vụ được cởi mở hơn.
Ưu đãi là một phần của thể chế.
Luật chơi mà.
Thế nhưng nó không phải là quyết định.
Cái ưu đãi lớn nhất ấy, là ưu đãi về cách nhìn đối với thuật khô.
Với cái thể chế bộ máy, với chức năng, quyền hạn.
Mà làm sao tạo được một cái sự hấp dẫn.
Cái hấp dẫn này nó gồm có cả giao diện.
Sự thân thiện.
Đáng làm việc.
Đáng đầu tư.
Và bên cạnh đấy là sự minh bạch.
Tính tiên liệu cao.
Và giảm thấp nhất.
Cho chi phí giao dịch của.
Về nguyên tắc, chắc chắn là các cái đặc khu này.
Phải có một cái hệ thống pháp luật nó cởi mở hơn.
So với cái hệ thống pháp luật hiện nay của nước ta.
Trong đó thì chúng ta phải lưu ý tới mấy cái việc.
Thứ nhất là vấn đề đất đai.
Thứ hai là vấn đề vốn đầu tư.
Thứ ba là thủ tục hành chính.
Và thứ tư nữa là các cái miễn giảm về thuế.
Cũng như là các cái nghĩa vụ tài chính khác.
Rồi cuối cùng thì chúng ta phải thấy là thế này.
Tổng hợp tất cả những cái đó.
Thì đây nó có trở thành một cái khu thương mại tự do hay không?
Trong các cái ngành nghề ưu tiên phát triển của đặc khu.
Thì các nhà đầu tư ngoài không bị hạn chế về các điều kiện đầu tư.
Mà các điều kiện đầu tư này đáng nhẽ nhà đầu tư phải thực hiện.
Thông qua các hiệp định song phương hoặc các hiệp định đa phương.
Thế thì nơi đây ta cho phép.
Đấy, hay như là ta cho có một số các ưu tiên.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Khi mà họ có các cái dự án quy mô vốn đầu tư trên 6.000 tỷ.
Giải ngân vào trong 3 năm.
Nhưng mà thuộc các cái doanh nghiệp mà top 500.
Theo cái tạp chí Forbes thì ta cũng ưu tiên.
Thì đấy là có hai cái sự khác biệt nhà đầu tư nước ngoài.
Còn lại các cái cơ chế chính sách khác thì đều là áp dụng bình đẳng.
Đối với nhà đầu tư trong nước và nhà đầu tư nước ngoài.
Và hiện nay thì quá trình chúng tôi đang triển khai dự thảo luật.
Thì cũng có rất nhiều sự quan tâm của các nhà đầu tư trong nước và ngoài nước.
Đặc biệt là của các nhà đầu tư trong nước.
Hiện nay đã có một số các cái tập đoàn lớn của Việt Nam.
Trong cái lĩnh vực ưu tiên phát triển của các đặc khu này.
Đã đến tìm hiểu và có những đề xuất rất cụ thể.
Từ kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới, có thể thấy quan trọng nhất.
Bài học đầu tiên cho mô hình đặc khu kinh tế.
Đó chính là phải đưa ý tưởng thành quyết tâm chính trị.
Bài học thứ hai ấy, là như tôi nói là nó phải hấp dẫn nhất đặc khu.
Nó phải là nơi kết nối, là cái hub.
Trung tâm của sự hấp dẫn với các nguồn lực.
Và như vậy, cái tính vượt trội của nó.
Không chỉ là vượt trội.
So với thể chế kinh tế của Việt Nam.
Mà chúng ta đi sau.
Như tôi nói là phải nghiên cứu rất kỹ lưỡng.
Những nơi thành công và cả những nơi thất bại trên thế giới.
Để tìm ra cái vượt trội so với họ.
Chứ không chỉ ở mức có thể cạnh tranh với họ.
Và theo góc độ ấy thì như tôi nói cả về.
Thu hút dịch chuyển nguồn lực.
Cả về thể chế, trong đó có bộ máy.
Và vấn đề động lực.
Cả vấn đề đánh giá tác động.
Là phải nhìn rất đầy đủ hơn.
Thống kê cho thấy các đặc khu kinh tế của Trung Quốc.
Đóng góp tới 22% GDP, 45% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Và tới 60% kim ngạch xuất khẩu.
Nhưng không phải cứ lập ra các đặc khu kinh tế.
Dành các khoản đầu tư lớn về hạ tầng và ưu đãi thuế.
Thì sẽ thành công.
Ngân hàng Thế giới cũng đã từng cảnh báo.
Có đến 50% trong số các đặc khu kinh tế trên toàn cầu đã thất bại.
trải rộng từ Ấn Độ, Mexico đến các quốc gia châu Phi.
Ông Phan Hữu Thắng, nguyên Cục trưởng Cục Đầu tư nước ngoài cho rằng.
Đặc khu kinh tế chỉ thành công nếu thu hút được giới tinh hoa.
Đến sinh sống, làm việc.
Mọi cơ chế ưu đãi phải xoay quanh mục tiêu trung tâm.
Làm sao để giới tinh hoa hội tụ về các đặc khu?
Song song với việc hoàn thiện dự thảo luật đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt, ba địa phương được lựa chọn.
Cũng đang hoàn thiện đề án thành lập đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Về quan điểm đối với mô hình đặc khu kinh tế.
Cũng như sự chuẩn bị của địa phương.
Cho một bước chuyển đổi quan trọng.
Thưa ông, vào khoảng giữa năm 2018 này.
Thì Quốc hội sẽ chính thức xem xét về đề án đơn vị hành chính kinh tế.
Vậy thì đối với một đặc khu kinh tế như Vân Đồn.
Thì chắc chắn là mô hình quản lý sẽ phải hết sức đặc biệt.
Mô hình này sẽ được thực hiện như thế nào thưa ông?
Thì chúng tôi đánh giá rằng là ở đây phải.
Cần phải có một cái bộ máy tổ chức chính quyền.
Gọn nhẹ, thông suốt, hiệu lực.
Và hiệu quả.
Trên cơ sở đó chúng tôi cũng đã có hoàn chỉnh cái đề án.
Và báo cáo với các cấp có thẩm quyền.
Và đang trình Chính phủ và trình Quốc hội theo hướng.
Sẽ có những cái thiết chế.
Nó hợp lý theo thiết chế là trưởng đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Vấn đề phát triển kinh tế đối với mỗi một đặc khu là vô cùng quan trọng.
Vậy thì đối với Vân Đồn.
Cái vấn đề mà thu hút nguồn lực đầu tư.
Đặc biệt là chúng ta ưu tiên cho những nhà đầu tư tiềm năng.
Sẽ có những cơ chế chính sách như thế nào?
Để thu hút được nguồn lực này thưa ông?
Về cái cơ chế chính sách.
Và những cái giải pháp.
Để đảm bảo cho cái sự phát triển thành công của đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đây là một trong những cái nội dung mà các nhà đầu tư đặc biệt quan tâm.
Và chúng tôi cũng dành rất nhiều thời gian.
Để nghiên cứu, tìm hiểu.
Và làm việc với các bộ ngành.
Để đảm bảo làm sao đó.
Khi bộ luật ra đời.
Sẽ tạo dựng ra được những cái khung khổ pháp lý.
Theo đó, với những cái cơ chế chính sách đủ mạnh.
Để tạo cái sức hút đầu tư của các nhà đầu tư.
Trong nước và quốc tế.
Và đây sẽ phải thực sự là cái nơi.
Mà có cái sức cạnh tranh.
Trong khu vực và quốc tế.
Vâng, và nếu như Vân Đồn chính thức được Quốc hội thông qua trở thành đặc khu kinh tế.
Thì điều này sẽ có tạo ra một cái động lực như thế nào?
Đối với cái sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh thưa ông?
Trong quá trình chuẩn bị đề án.
Các chuyên gia kinh tế của chúng tôi.
Các nhà quản lý.
Cũng đi sâu nghiên cứu, tính toán, đánh giá.
Cái hiệu quả của việc phát triển đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đây sẽ trở thành cái vùng động lực.
Để thu hút nguồn lực đầu tư.
Sẽ tạo điều kiện.
Để thúc đẩy cái phát triển.
Kinh tế xã hội.
Các khu vực lân cận.
Không chỉ ở trong nước.
Không chỉ ở trong tỉnh mà cho các vùng.
Các tỉnh, thành phố xung quanh.
Để tạo ra một cái thế phát triển.
Và tạo ra một cái.
Sự phát triển nó đột phá mạnh mẽ hơn.
Theo xu thế phát triển của thời đại.
Và đồng thời.
Trong cái điều kiện hiện nay.
Thì chúng ta là một trong những cái nước mà chúng ta.
Cũng phát triển.
Đặc khu kinh tế là đi sâu.
So với nhiều nước.
Ở trong khu vực cũng như quốc tế.
Vì vậy đòi hỏi.
Một cái sức ép.
Nó rất là khốc liệt hơn.
Và chính vì thế.
Mà cần phải có những cái.
Nghiên cứu tìm hiểu.
Những cái kinh nghiệm thành công.
Cũng như chưa thành công.
Của các đặc khu kinh tế khác trên thế giới.
Để trên cơ sở.
Những cái tiềm năng, những cái điều kiện.
Vùng đất Vân Đồn.
Cũng như của Quảng Ninh.
Để khai thác tốt nhất những cái lợi thế đó.
Để đảm bảo.
Cùng với những cơ chế chính sách.
Được quy định trong bộ luật.
Của đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Sẽ được thông qua trong cái thời gian tới đây.
Đảm bảo cho cái sự phát triển.
Nó có sức cạnh tranh.
Trong khu vực và quốc tế.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã trả lời.
Phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tạo lập một thể chế đột phá.
Vượt trội cho đặc khu kinh tế.
Là việc khó.
Nhưng còn thách thức hơn.
Khi sự vượt trội không chỉ là ta với ta.
Không lấy những chính sách hiện hành trong nước làm thước đo.
Mà phải tạo nên lợi thế so sánh với các mô hình.
Đã thành công, những gã khổng lồ.
Trong khu vực và trên thế giới.
Có như vậy, đặc khu kinh tế của Việt Nam.
Mới là tổ phượng hoàng.
Là điểm đến, lựa chọn của những nhà đầu tư hạng nhất.
Thu hút được những tinh túy về nguồn lực.
Công nghệ, con người từ các nơi trên thế giới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Sẽ được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Và phát lại vào lúc 6 giờ ngày thứ năm.
Và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.